Do vậy chúng ta không thể một phút lơ là chủ quan, đặc biệt là ở giai đoạn mới này càng phải quyết liệt chủ động và triển khai đồng bộ các giải pháp hơn nữa.
Đối với Công an tỉnh Sơn La, đội cấp cứu phản ứng nhanh chống dịch thường trực 24 trên 24 giờ đã được thành lập và đi vào hoạt động.
Cùng với đó là việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh trong toàn lực lượng.
Đều đặn đầu giờ buổi sáng hàng ngày, Công an tỉnh Sơn La triển khai đo thân nhiệt đối với toàn thể cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Tại tất cả các trụ sở làm việc.
Tiến hành đo trên 1.000 lượt cán bộ chiến sĩ, 100% cán bộ chiến sĩ có nhiệt độ cơ thể đảm bảo theo quy định, không có biểu hiện sốt, ho hay cảm cúm.
Đây là một trong những biện pháp Công an tỉnh Sơn La tập trung triển khai thực hiện, góp phần giúp cán bộ chiến sĩ chủ động.
Nâng cao ý thức, không lơ là trước công tác phòng chống dịch bệnh.
Từ đó đảm bảo sự an toàn tuyệt đối trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Chúng tôi đã khẩn trương triển khai các biện pháp để phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Đó là tổ chức cho anh em phun thuốc khử trùng tại các trụ sở làm việc của cơ quan công an tỉnh, các đơn vị chiến đấu tập trung.
Hàng ngày thì triển khai các biện pháp thường xuyên như là rửa tay bằng nước sát khuẩn.
Rồi đeo khẩu trang khi tiếp xúc và làm việc và tiếp xúc với nhân dân và trong giao dịch công tác, giữ khoảng cách an toàn để làm việc.
Đồng thời là cũng đã bố trí cái khu vực để phục vụ cho cách ly nếu có trường hợp là cán bộ chiến sĩ nghi bị nhiễm Covid-19.
Để góp phần chung tay cùng với địa phương đẩy lùi dịch Covid-19, đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an Sơn La.
Trước tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra có những diễn biến phức tạp.
Công an tỉnh Sơn La đã thành lập đội cấp cứu phản ứng nhanh, chống dịch, thường trực 24 trên 24 giờ, đảm bảo nắm bắt kịp thời các thông tin dịch bệnh một cách nhanh nhất.
Hướng dẫn các y, bác sĩ tại bệnh xá và cán bộ y tế các đơn vị về các biện pháp ứng phó khi có dịch bệnh xảy ra.
Tổ chức phun thuốc sát trùng, khử khuẩn toàn bộ các đơn vị thuộc công an tỉnh, cấp hóa chất cho y tế các đơn vị làm công tác khử trùng, tiêu độc tại đơn vị.
Cấp phát trên 30.000 khẩu trang y tế, 1.000 chai nước sắt khuẩn nhanh, 500 chai xà phòng rửa tay tại các phòng làm việc, phục vụ cán bộ chiến sĩ phòng bệnh, ưu tiên các đơn vị tiếp xúc trực tiếp với nhân dân.
Đồng thời, tăng cường công tác tuyên truyền đến cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng và nhân dân khi đến làm việc tại các trụ sở công an hiểu biết về nguyên nhân gây bệnh, đường lây truyền và cách phòng tránh dịch bệnh COVID để chấp hành đúng các quy định về phòng chống dịch.
Phối hợp tăng cường kiểm tra, phát hiện, ngăn chặn.
Xử lý các đối tượng tung tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Em lấy từ đâu để em đưa lên Face? Công an tỉnh đã ra quyết định thành lập đội phản ứng nhanh gồm 6 thành viên là cán bộ y tế của công an tỉnh.
Trong thời gian qua thì đội cấp cứu phản ứng nhanh của công an tỉnh đã thực hiện các nội dung như là phun tiêu trùng khử độc thường xuyên tại các trụ sở làm việc của công an tỉnh.
Chuẩn bị địa điểm để thực hiện.
Nội dung cách ly tập trung thì hiện tại thì đã bố trí được vị trí giường, nơi ăn, chỗ nghỉ cho khoảng 100 cán bộ chiến sĩ với trong trường hợp khi cần phải cách ly tập trung.
Hướng dẫn cán bộ chiến sĩ chủ động phòng chống dịch, bảo vệ sức khỏe cho bản thân và cộng đồng, đồng thời sẵn sàng tham gia thực hiện các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn dịch.
Là việc làm cấp thiết của cán bộ chiến sĩ công an Sơn La đang nỗ lực thực hiện để có đủ sức khỏe, góp phần giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, vì bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
UBND tỉnh Cà Mau vừa ban hành công văn hỏa tốc yêu cầu tổ chức kiểm soát các đối tượng đến và về địa phương để phục vụ cho công tác phòng chống dịch COVID-19, kịp thời cách ly, điều trị, tránh lây lan trong cộng đồng.
Công an tỉnh Cà Mau chủ trì phối hợp cùng các lực lượng công an, nhân viên y tế, kiểm soát quân sự, thành lập các chốt, trạm kiểm soát tại ranh giới của các trục giao thông đường bộ vào tỉnh như quốc lộ 1A, quốc lộ 63, Quản Phụng Hiệp, đường Xuyên Á, tiến hành thu thập thông tin khai báo y tế đối với tất cả các xe ô tô gắn máy đến địa phương từ vùng có dịch, đồng thời tiến hành đo thân nhiệt đối với các trường hợp có hiện tượng nghi ngờ nhiễm bệnh. Trong quá trình thực hiện, nếu phát hiện các trường hợp nghi nhiễm COVID-19 thì
Tiến hành di chuyển cả xe về trường quân sự địa phương để cách ly y tế ngay theo quy định. Cuộc chiến chống dịch bệnh COVID-19 của chúng ta đã bước vào giai đoạn mới được hơn một tuần. Đến lúc này thì số người nhiễm mới.

Nhà ga, bến xe hay trên các phương tiện giao thông công cộng, đó là những nơi được quy định đeo khẩu trang.
Đa phần người dân đều thực hiện đúng các biện pháp phòng dịch và ủng hộ quy định bắt buộc phải đeo khẩu trang.
Thế nhưng lẫn trong những người có ý thức và chấp hành nghiêm quy định thì vẫn có những cá nhân bỏ ngoài tai quy định này, đặc biệt là người nước ngoài.
Không cần thiết phải đeo khẩu trang. Chỉ những người bị bệnh hoặc là đến bệnh viện thì mới phải đeo thôi.
Chứ tôi và bạn thì không cần, cách nhau 1 mét mà.
Không chỉ người nước ngoài mà bản thân những người Việt, nhiều người cũng phớt lờ quy định này.
Và những hình ảnh như thế này không khó để bắt gặp trên các tuyến phố và ai cũng có lý do của riêng mình.
Chắc là có lý do gì thì người ta gần nhà gần đấy, người ta không đeo hoặc là người ta quên.
Có chứ ạ, cũng có quên nhưng mà trước đây bây giờ thì hay đeo đều.
Thỉnh thoảng vẫn quên.
Chẳng qua lúc nãy chụp ảnh ấy là bỏ ra mà.
Theo các bác sĩ, nguy cơ lây nhiễm bệnh ở các nơi công cộng là rất cao.
Càng chỗ đông người, nguy cơ lây càng cao bởi không thể biết được người đang có bệnh hay không có bệnh.
Ngoài ra, càng chỗ đông người thì việc đụng chạm phải chất tiếp nhiễm khuẩn rất cao.
Do vậy, hạn chế đến nơi đông người và đeo khẩu trang nếu bắt buộc phải đến những nơi công cộng là biện pháp tối ưu để bảo vệ chính mình và cộng đồng.
Việc kỳ thị, từ chối đón tiếp khách nước ngoài do lo ngại dịch bệnh từ một số người dân đã khiến cho chúng ta mất đi cơ hội của chính mình.
Bài viết được đăng tải trên báo Lao động.
Khoảng 2-3 tuần nay, khi Việt Nam tiếp tục ghi nhận thêm các trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó có nhiều người ngoại quốc, tại một số địa phương đã diễn ra những hành động kỳ thị du khách quốc tế ở một số nơi công cộng.
Điều này phần nào làm giảm đi hình ảnh về một đất nước Việt Nam thân thiện, mến khách trong mắt du khách quốc tế.
Để kịp thời chấn chỉnh, giữ gìn hình ảnh đất nước, con người, điểm đến du lịch Việt Nam an toàn, thân thiện, hiếu khách.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu UBND các tỉnh thành phố khẩn trương chỉ đạo, rà soát về tình hình khách du lịch nước ngoài trên địa bàn.
Chỉ đạo các tổ chức cá nhân kinh doanh dịch vụ du lịch, cơ sở lưu trú, nhất là tại các khu điểm du lịch.
Thực hiện nghiêm quy định của luật du lịch về việc không phân biệt đối xử đối với khách du lịch, chấn chỉnh và xử lý nghiêm mọi hành vi kỳ thị.
Từ chối phục vụ khách du lịch là người nước ngoài.
Liên quan đến một số trường hợp bệnh nhân COVID-19 khai gian khó kiểm soát được người nghi nhiễm tiếp xúc với bệnh nhân mắc COVID-19.
Khiến cho dịch bệnh khó kiểm soát trong cộng đồng. Các chuyên gia luật đề nghị cần làm rõ động cơ bệnh nhân khai gian.
Đồng thời khởi tố các trường hợp này. Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Báo Kinh tế và Đô thị dẫn ý kiến của luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn.
Theo đó, việc xử lý hình sự hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm trong tình hình hiện nay là cần thiết.
Nhằm gian đe những người coi thường tính mạng, sức khỏe của bản thân và những người khác.
Mặt khác, đây cũng là một trong những biện pháp để nâng cao ý thức của bản thân trong việc chấp hành các quy định của nhà nước.
Về phòng chống, góp phần ngăn chặn sự lây lan dịch bệnh.
Theo quy định tại Điều 240 Bộ Luật Hình sự năm 2015, có thể bị phạt tù lên đến 12 năm.
Và lỗi của người vi phạm trong trường hợp này.
Được xác định là lỗi cố ý gián tiếp, được quy định tại khoản 2 điều 10 Bộ luật hình sự.
Người phạm tội nhận thức rõ hành vi của mình là nguy hiểm cho xã hội, thấy trước hậu quả của hành vi đó có thể xảy ra.
Tuy không mong muốn nhưng vẫn có ý thức để mặc cho hậu quả xảy ra.
Trên báo Công an Nhân dân có bài viết khá chi tiết về công việc của những cán bộ chiến sĩ công an.
Trên mặt trận phòng chống dịch covid mười chín.
Chi tiết những câu chuyện cảm động trên khán giả có thể theo dõi trên báo số ra sáng ngày hôm nay.
Và câu chuyện mà chúng tôi muốn nhắc đến đó chính là những khó khăn vất vả và hiểm nguy.
Khi họ thực thi nhiệm vụ nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Theo bài viết chia sẻ, cùng với áp lực phòng chống dịch bệnh còn là áp lực công việc.
Với một lượng người rất lớn gồm cả trong và ngoài nước, có thời điểm lên đến hàng nghìn người.
Thì chỉ cần một phút chủ quan, lơ là của cán bộ công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Là có thể xảy ra sai sót.
Một số đối tượng có thể sử dụng hộ chiếu của người khác hoặc ngược lại để nhập cảnh.
Nếu là đối tượng cấm xuất hoặc đối tượng cấm nhập thì còn nguy hiểm hơn rất nhiều.
Bởi vậy, mỗi cán bộ nơi tuyến đầu đối mặt với dịch đều thấy trách nhiệm của mình.
Trong việc xử lý các tình huống vừa nhanh, linh hoạt nhưng phải đảm bảo đúng quy trình.
Không để lọt đối tượng xuất nhập cảnh.
Cùng với áp lực của công việc thì cán bộ đơn vị còn phải đối mặt với nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Ở cửa khẩu, nếu cán bộ y tế là người đầu tiên tiếp xúc với hành khách từ nước ngoài về.
Thì cán bộ công an cửa khẩu cũng là lực lượng tiếp xúc nhiều nhất với các hành khách.
Nếu hành khách có biểu hiện của bệnh như ho, sốt, đau đầu, nghi vấn liên quan đến các biểu hiện của dịch.
Thì họ phải phối hợp với lực lượng y tế đưa khách đến các bệnh viện.
Các trường hợp khác, cán bộ chiến sĩ phải nhận diện từng người, đảm bảo đúng người, đúng đối tượng cách ly.
Trực tiếp kiểm tra hộ chiếu. Trong quá trình này, nguy cơ lây nhiễm là rất cao.
Trên báo Lao Động có thông tin đó là tạm ngừng các hoạt động của quán bar.
Vũ trường, karaoke để phòng chống dịch COVID-19 là hành động cần thiết và kịp thời tại nhiều địa phương.
Trong thời điểm dịch diễn biến phức tạp, tuy nhiên thì giới trẻ vẫn có nhiều mánh lới lách để chơi.
Báo Lao động thông tin, mùa dịch COVID-19, nhiều tỉnh thành trên cả nước đã ra văn bản yêu cầu tạm ngừng hoạt động.
Các quán bar, vũ trường, karaoke để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Không còn những điểm ăn chơi nơi công cộng, một bộ phận giới trẻ thay đổi địa điểm.
Cho những cuộc vui thâu đêm tại gia.
Đi cùng với trào lưu nguy hiểm.
Ấy, kinh doanh bóng cười qua mạng bỗng trở thành dịch vụ hút khách.
Vào ngày hôm qua 18 tháng 3 thì trao đổi với phóng viên báo Lao động, ông Chu Xuân Kiên.
Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường Hà Nội cho biết, việc kinh doanh bóng cười qua mạng.
Hay tất cả các loại hàng hóa khác vẫn liên tục được đơn vị này theo dõi kiểm tra.
Dù vậy, ông Kiên cũng thừa nhận có những khó khăn nhất định khi xử lý hoạt động kinh doanh bóng cười qua mạng.
Trong đó là việc phối hợp với cơ quan chức năng để xử lý.
Trong phần tiếp theo của chương trình, lần đầu tiên trẻ được tiêm chủng miễn phí tại bệnh viện công.
Cơ hội cho những trẻ điều trị nội trú không bị bỏ lỡ mũi tiêm.
Sống đẹp ngày hôm nay là câu chuyện cảm động về chiến sĩ công an tạm hoãn đám cưới để tham gia phòng chống dịch COVID-19.
Chương trình xin được tiếp tục với một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Theo Nghị định 100 của Chính phủ thì hành vi đi ngược chiều trên cao tốc có thể sẽ bị phạt tới 17 triệu đồng.
Kèm theo đó là tước giấy phép lái xe đến 6 tháng.
Tuy nhiên, mức phạt như vậy có vẻ như vẫn chưa đủ sức răn đe các tài xế.
Khi mà mới đây hành vi này lại tiếp tục tái diễn trên tuyến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày 13 tháng 3 trên đoạn giao giữa quốc lộ 18 với cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Thuộc địa phận huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Ô tô tải loại 3 tấn di chuyển ngược chiều tại nhánh đường dẫn vào cao tốc hướng đi Thái Nguyên.
Với tốc độ khá nhanh khiến nhiều phương tiện phải tránh lái né tránh.
Hiện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đang xác minh xe tải này và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một thông tin đáng lưu ý đối với các tài xế hay di chuyển trên tuyến đường vành đai 3.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết sẽ rào chắn một phần đường.
Để phục vụ việc thi công nút giao với cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Phương án thi công được chia làm 3 giai đoạn, trong đó.
Lượng chức năng sẽ tiến hành sửa chữa từ km 161 645 đến km.
Công trình thuộc dự án đầu tư xây dựng hoàn chỉnh theo quy hoạch nút giao đường vành đai 3.
Với đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Thời gian rào chắn từ nay đến ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Nhà thầu rào chắn một phần đường vành đai 3 để phục vụ thi công.
Sau khi nhận được văn bản của Hiệp hội Vận tải Hà Nội kiến nghị.
Phản ánh về đề xuất của một số doanh nghiệp vận tải muốn kéo dài thời gian.

Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản phản hồi.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết, căn cứ quy hoạch chi tiết tuyến vận tải hành khách cố định.
Được cấp có thẩm quyền phê duyệt, giờ xe xuất bến các ngày trong tháng.
Đối với tuyến liên tỉnh do Sở Giao thông Vận tải hai đầu tuyến thống nhất và công bố.
Đồng thời theo quy định hiện hành thì thời gian mở bến.
Đóng bến do địa phương quyết định trên địa bàn địa phương mình.
Từ thực tế nói trên, Bộ Giao thông Vận tải chuyển văn bản của Hiệp hội Vận tải.
Thành phố Hà Nội để Sở Giao thông Vận tải Hà Nội xem xét giải quyết theo quy định.
Chiều qua, Bệnh viện Nhi Trung ương đã công bố 2 ca ghép gan thành công cho bệnh nhi nhỏ tuổi nhất.
Hai bệnh nhi được ghép gan thành công là trường hợp mới 20 tháng tuổi, nặng 9,5 kg và 9 tháng tuổi.
Nặng 7,5 kg. Trước đó cả hai bệnh nhân đều mắc bệnh teo đường mật bẩm sinh, có thể tử vong do.
Xuất huyết tiêu hóa nặng hoặc hôn mê gan. Theo các bác sĩ, ghép gan từ người cho sống.
Đặc biệt với trẻ nhỏ là những kỹ thuật vô cùng khó, nguy cơ thất bại cao. Tuy nhiên.
Với sự nỗ lực của các bác sĩ, hiện tại sức khỏe của hai bé đang tiến triển rất tốt.
Có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Vì dân phục vụ, nhiều cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã hy sinh hạnh phúc riêng của bản thân và gia đình.
Để tham gia tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Sống đẹp ngày hôm nay, chúng tôi xin gửi tới quý vị và các bạn câu chuyện của đồng chí Thiếu úy Nguyễn Anh Tuấn.
Cán bộ đội quản lý hành chính công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Ít ai biết được rằng anh là một trong những chiến sĩ đã giấu gia đình.
Hoãn đám cưới để lên đường nhận nhiệm vụ, sẵn sàng tham gia vào tuyến đầu phòng chống dịch. Ngày mùng 6 tháng 2 năm 2020 là tôi đã nhận được lệnh.

Không ngủ được, khóc không phải nói, khóc sưng cả mắt luôn ạ. Không muốn bạn gái lo lắng, những ngày đầu Tuấn đã giấu việc phải ứng trực tại phòng khám đa khoa khu vực Quang Hà.
Chỉ đến khi vợ tương lai gặng hỏi, anh mới nói thật.
Và xin lỗi cô việc sẽ tạm hoãn đám cưới.
Đầu tiên là cũng giận dỗi, nhưng mà sau đó thì đã hiểu cho công việc của tôi và động viên tinh thần và mong muốn tôi cố gắng để hoàn thành nhiệm vụ.
Hai đứa chuẩn bị cho đám cưới nào là đi chụp ảnh này, xong đi mua nhẫn rồi các thứ.
Nói chung là cũng chuẩn bị gần như là xong hết rồi. Nhưng mà nghe tin như thế thì cũng rất là buồn, hụt hẫng.
Sau rồi thì cũng hiểu cho anh, tại vì là thứ nhất là công việc của anh đặc thù là như thế.
Bản thân mình cá nhân có thể giúp phần nào cho cộng đồng thì cũng rất là vui vẻ vì những cái việc mà anh làm có ích cho xã hội.
Tại công an tỉnh Vĩnh Phúc, câu chuyện tạm hoãn đám cưới, gác lại mọi hạnh phúc riêng không phải chỉ có riêng trường hợp của Tuấn.
Cả Tuấn và đồng đội của anh đều không coi những quyết định của mình là sự hy sinh.
Chỉ đơn giản, với họ.
Đó là nhiệm vụ của một chiến sĩ công an cần phải hoàn thành.
Tại vì trước tiên nhất là địa bàn Bình Xuyên là cũng dính về cái dịch bệnh Corona này thì nó là cùng nơi nơi là tôi công tác.
Nên là tôi, nếu mà tôi cũng bao nhiêu đồng chí cũng còn gia đình khác.
Và khi mà tôi đã nhận nhiệm vụ thì tôi phải hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà khi mà trưởng công an huyện giao cho, gia đình cũng thông cảm và đồng ý.
Vợ thì cũng động viên và nói cũng bảo là.
Tự giữ gìn sức khỏe, hay đeo khẩu trang và giữ gìn sức khỏe.
Các trường hợp bệnh nhân nhiễm Covid 19 điều trị tại phòng khám đa khoa khu vực Quang Hà đều đã được chữa khỏi và ra viện.
Xã Sơn Lôi cũng đã dỡ bỏ lệnh cách ly để trở lại cuộc sống bình thường.
Tuấn và đồng đội tiếp tục nhận nhiệm vụ mới trong công tác phòng chống dịch.
Kế hoạch tổ chức đám cưới có lẽ phải chờ tới khi dịch tan.
Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội vào chiều tối qua.
Chủ tịch thành phố Hà Nội cho biết có thể sẽ có thêm nhiều trường hợp dương tính.
Diễn biến của dịch những ngày tới chắc chắn sẽ rất khó lường.
Và công việc của những người ở tuyến đầu phòng chống dịch chắc chắn cũng sẽ rất vất vả.
Vâng, đúng là như vậy.
Nhưng quý vị cũng đừng quá hoang mang mà hãy nhìn xung quanh sẽ thấy tình người vẫn vô cùng ấm áp.
Và Hà Nội tháng 3 cũng vô cùng đẹp với những sắc lá, sắc hoa, những lộc biếc mới nhú.
Có lẽ lâu rồi vì dịch bệnh mà chúng ta đã vô tình bỏ qua mất.
Cuộc sống vẫn luôn luôn là như vậy, luôn có những niềm vui nhỏ xinh.
Chúc quý vị và các bạn sẽ tìm được cho mình những niềm vui như thế.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay đến đây là kết thúc.